Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 1 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 6 cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Tiến, sinh năm 1977, ngụ tại tỉnh Cà Mau.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, trưa ngày 17 tháng 1 năm 2023, Tiến điều khiển xe mô tô đi một mình.
Từ thành phố Thủ Đức về chợ đầu mối Bình Điền.
Do thiếu tiền tiêu xài, trên đường đi, Tiến đã nảy sinh ý định tìm tiệm vàng vắng người.
Để chiếm đoạt tài sản.
Đến đường Tân Hòa Đông, phường 14, quận 6, phát hiện một tiệm vàng đang vắng khách.
Và chỉ có một người nữ đứng bán hàng.
Tiến giả vờ hỏi mua hàng và yêu cầu người phụ nữ đưa cho xem một sợi dây chuyền bằng vàng.
Lúc này lợi dụng người phụ nữ đang đứng phía trong quầy, Tiến giật lấy sợi dây chuyền.
Rồi bỏ chạy.
Tuy nhiên, khi vừa ra tới cửa, Tiến đã bị chủ tiệm vàng giữ lại.
Nhận được tin báo của người dân, công an phường 14 quận 6 có mặt ngay tại hiện trường.
Đưa Tiến về trụ sở để làm việc, đồng thời phối hợp các đơn vị nghiệp vụ khám hiện trường.
Và thu giữ toàn bộ tăng vật vụ án.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 6, Tiến đã khai nhận toàn bộ hành vi cướp giật của mình.
Qua xác minh nhanh, Nguyễn Văn Tiến có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và một tiền án về tội trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, hiện là thời điểm mà người dân di chuyển từ các tỉnh Đông Nam Bộ.
Và tp hcm trở về quê ở miền Tây để đón Tết, lợi dụng sự đi lại đông đúc trên tuyến quốc lộ 1.
Các đối tượng xấu đã thực hiện trò bỉ ổi là rải đinh nhằm thu lợi, thậm chí là chặt chém giá.
Từ việc thay vá ruột và vỏ bánh xe.
Nắm bắt được tình trạng trên nên đội cảnh sát giao thông An Lạc thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Đường bộ đường sắt công an thành phố đã phối hợp với đơn vị liên quan.
Thực hiện rà soát thu nhặt đinh vật sắc nhọn trên đường để đảm bảo an toàn sức khỏe.
Tính mạng và tài sản người dân.
Chỉ sau một lượt vừa di chuyển vừa quét dọn và sử dụng nam châm hút đinh vật sắc nhọn.
Trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận Bình Tân, tổ công tác đã thu gom được hàng ngàn vật sắc nhọn.
Đáng chú ý, ngoài đinh ốc vít còn có vật sắc nhọn hình thoi chiếm đa số.
Thời gian qua, loại thép sắc nhọn này được các đối tượng đinh tặc rải trên mặt đường.
Gây ra nhiều vụ thủng rách vỏ xe.
Trong đó cũng đã có những trường hợp tai nạn liên quan đến rải đinh như thế này. Nhằm chia sẻ tạo điều kiện để cho đoàn viên người lao động được đón xuân vui tươi ấm áp, nhất.
Là với người lao động gặp hoàn cảnh khó khăn, Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ, Công đoàn Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa phối hợp tổ chức hội thi gói bánh chưng mừng Đảng, mừng Xuân Quý Mão năm 2024.
Tham gia hội thi có 36 đội, mỗi đội có 6 thành viên, đại diện cho đoàn viên hội viên công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện gói và trang trí 15 chiếc bánh chưng mang hương vị truyền thống của dân tộc trong thời gian 90 phút.
Với những bàn tay khéo léo, sự chuẩn bị chu đáo của các đội thi.
Cùng sự cổ vũ nhiệt tình của đông đảo cán bộ chiến sĩ đã tạo nên không khí sôi nổi vui vẻ.
Mang nhiều cảm xúc trong những ngày Tết đến xuân về.
Những chiếc bánh không chỉ đẹp mà còn lưu giữ được không khí Tết truyền thống của dân tộc.
Đến với cuộc thi này, tôi rất là hào hứng và phấn khởi được cùng với các cán bộ chiến sĩ của mình.
Tham gia cuộc thi gói bánh chưng mừng Đảng, mừng Xuân Quý Mão năm 2000.
Và tất cả mọi người đều vui vẻ, tạo nên cái tình đoàn kết gắn bó trong đơn vị cơ quan.
Và tôi rất cảm ơn Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ và Công đoàn Công an tỉnh đã tổ chức ra một cái cuộc thi.
Rất là vui vẻ, đầm ấm để tạo nên một cái không khí sôi nổi trong đầu xuân năm mới.
Hội thi nhằm giáo dục, duy trì và phát huy các giá trị văn hóa tốt đẹp của dân tộc cho các thế hệ.
Nhất là cán bộ chiến sĩ trẻ.
Đặc biệt, số bánh chưng được gói trong hội thi được đoàn thanh niên hội phụ nữ công đoàn công an tỉnh.
Gửi trao tặng cho lực lượng dân phòng bảo vệ dân phố, cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Thực hiện nhiệm vụ trong những ngày Tết.
Tham gia hội thi này thì có rất nhiều các bạn là đoàn viên thanh niên trẻ cùng tham gia.
Đây là cái việc giáo dục về giá trị truyền thống, đạo đức của dân tộc cho các bạn đoàn viên thanh niên.
Bên cạnh đó thì những sản phẩm mà chúng tôi được các bạn đoàn viên, công đoàn viên, hội viên làm ra.
Sẽ được trao tặng đến lực lượng công an xã, lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng sẽ tham gia trực Tết trong dịp Tết lần này.
Dịp này, Công đoàn Công an tỉnh cùng tổ chức chương trình Tết Sum Vầy Xuân Gắn Kết cho đoàn viên công đoàn Công an tỉnh.
Theo đó, các gian hàng giảm giá với sự đồng hành của các đơn vị tài trợ đã cung cấp các sản phẩm thiết yếu.
Với mức giá ưu đãi giảm từ 15 40% so với giá niêm yết trên thị trường.
Ngoài ra còn có các gian hàng độc đáo không đồng như thư pháp, trứng không đồng.
Chương trình khám khúc xạ và các bệnh về mắt miễn phí.
Qua cái chương trình Tết Sum Vầy Xuân Gắn Kết do Công đoàn Công an tỉnh tổ chức.
Thì tôi thấy đây là một chương trình có ý nghĩa rất là thiết thực, góp phần chăm lo cái đời sống vật chất.
Cũng như là tạo ra cái sân chơi văn hóa tinh thần lành mạnh, bổ ích cho các đoàn viên công đoàn.
Và tôi cũng mong rằng là trong thời gian tới thì Công đoàn Công an tỉnh sẽ tổ chức nhiều cái hoạt động.
Nhiều cái sân chơi lành mạnh bổ ích như thế này để góp phần thắt chặt cái tình đoàn kết giữa các công đoàn cơ sở trong công an tỉnh.
Qua các hoạt động thiết thực đã thể hiện tinh thần đoàn kết sẻ chia, giúp đỡ các gia đình khó khăn.
Cán bộ chiến sĩ đang ngày đêm làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự để người dân vui xuân đón Tết an lành.
Đồng thời nâng cao vai trò của tổ chức đoàn hội công đoàn công an tỉnh.
Nhằm chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Đón một cái Tết đầm ấm an vui và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Là địa phương có nhiều bệnh viện nhất cả nước, những chuyến xe ngày cuối năm đưa bệnh.
Dân về quê ăn Tết đã trở thành nét văn hóa đẹp của hầu hết các bệnh viện lớn trên địa bàn tp hcm.
Những nụ cười háo hức nở trên gương mặt xanh xao của bệnh nhân.
Với một tiêu chí là vài giờ nữa là sẽ được sum họp cùng với gia đình.
Khiến cho bất kỳ ai cũng cảm thấy nao lòng.
Khi năm cũ dần khép lại, nhiều người không khỏi bồi hồi mong mỏi đón Tết.
Để được sống trong không khí sum vầy bên những người thân yêu.
Đặc biệt, những bệnh nhân phải điều trị dài ngày tại bệnh viện lại càng thấm thía hơn nỗi nhớ quê hương.
Bến xe đặc biệt này chỉ xuất hiện những ngày cuối năm ở bệnh viện Ung Bướu Tp hcm.
Người điều phối hướng dẫn hành khách là các tình nguyện viên, cán bộ nhân viên bệnh viện.
Tiếng nói tiếng cười, cái bắt tay trước khi bệnh nhân lên xe về quê.
Đã làm không khí của buổi chiều những ngày cuối năm thêm ấm áp và bình yên.
Mỗi bệnh nhân ở bệnh viện Ung Bướu là một câu chuyện, một mảnh đời khác nhau.
Đa phần bệnh nhân ở đây phải điều trị dài ngày với chi phí tốn kém nên áp lực tâm lý rất lớn.
Hơn ai hết, họ rất cần sự quan tâm chia sẻ để vơi bớt phần nào nỗi đau bệnh tật. Năm nay thì do tình hình bệnh nhân đang trong giai đoạn chuyển từ cơ sở 1 sang cơ sở 2, thành ra do có một số trường hợp thì bệnh nhân người ta đã xuất viện, người ta đã về trước Tết, thành ra cái số lượng bệnh nhân năm nay đăng ký xe.
Có giảm hơn mọi năm. Cũng như mọi năm, điểm đến của những chuyến xe đặc biệt này sẽ phân bổ về các tỉnh miền Trung như Quảng Ngãi, Bình Định.
Bình Định Phú Yên, Phú Yên Khánh Hòa, các tỉnh Nam Bộ như Cần Thơ, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang.
Và lên cả Tây Nguyên như Đắk Nông, Đắk Lắc, Gia Lai.
Đặc biệt, những chuyến xe năm nay còn có sự xuất hiện của ba xe cứu thương để đưa bệnh nhân nặng về quê đón Tết.
Không chỉ đơn giản là chuyến xe trở về quê bình thường, mà đó là chuyến xe của tình thương, của những sẻ chia cho nhau một cái Tết sum vầy hạnh phúc. Nói chung là mình đi chữa bệnh thì cả năm, 2 năm trời, bây giờ tiền bạc cũng không có, mà giờ tổ chức chuyến xe không đồng đây là giúp bọn cô.

Tại chỗ lực lượng chức năng đã thu giữ trên người Tuyến 27 gói và hai cục chất bột màu trắng, 1.850.000 đồng cùng nhiều đồ vật và tài liệu liên quan.
Tuyến khai nhận đi xe khách đến thành phố Lạng Sơn mua số ma túy trên với giá 2.700.000 đồng về sử dụng và chia nhỏ để bán cho người nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Hai đối tượng Lê Trần Khanh và Nguyễn Ngọc Hải đã bị Công an tỉnh Nam Định khởi tố trong vụ án hình sự sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản xảy ra trên môi trường mạng Internet tại địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế. Theo đó, Lê Trần Khanh là đối tượng chủ mưu thực hiện hành vi hack tài khoản mạng xã hội để lừa đảo và
Công an thành phố Đồng Hới trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố, đảm bảo khép kín địa bàn, bảo vệ sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân có một cái Tết bình an.